Sau nhiều chỉ đạo của chính phủ và sự phối hợp giải quyết của các bộ ngành và địa phương.
Lượng xe ủn tắc tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc hiện đã giảm đáng kể so với 2 tuần trước.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại vẫn còn khoảng 1.800 xe container ùn tắc tại cửa khẩu Lạng Sơn.
Chủ yếu là xe chở hoa quả.